Thời gian qua, ô nhiễm không khí tại Hà Nội đã có thời điểm ở mức đáng báo động.
Khiến người dân hết sức lo lắng. Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và các du khách đến tham quan du lịch.
Cũng như nâng cao ý thức của các doanh nghiệp, tổ chức và người dân trong bảo vệ môi trường.
Thành phố Hà Nội đã cung cấp trực tuyến thông tin về chỉ số quan trắc môi trường tự động trên cổng giao tiếp điện tử của thành phố.
Sau hơn chục ngày đi vào hoạt động, đến nay nhiều người dân đã biết và cập nhật trang thông tin này.
Anh Lê Ngọc San là tài xế taxi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đây là lần đầu tiên anh biết đến hệ thống quan trắc khí tượng được đăng tải trực tiếp qua cổng giao tiếp điện tử của thành phố Hà Nội.
Với một vài thao tác đơn giản, anh đã có thể tự mình quan sát theo dõi chất lượng không khí tại hầu khắp các khu vực trong nội thành.
Với tôi đi đường để tôi biết được cái cung đường mà không khí trong sạch thì tôi tìm đến đường đấy tôi đi, và khách và tôi được thoải mái trên cung đường đấy. Vào mỗi dịp cuối tuần, anh Nguyễn Thành Huy thường đưa gia đình đến những điểm vui chơi trong thành phố.
Với việc có thể dễ dàng tiếp cận các thông tin về chất lượng không khí, anh Huy cảm thấy an tâm hơn khi lựa chọn những tuyến đường để bảo đảm sức khỏe cho gia đình.
Hệ thống mà những thông tin rất quan trọng về môi trường chúng ta được công bố thì đối với người dân thì người ta có nhiều cái biện pháp để phòng tránh.
Và thứ hai họ có thể.
Giảm di cư vào những khu vực ô nhiễm đấy hơn thì tôi nghĩ đấy là một cái hiệu quả rất tốt đối với người dân.
Ngoài ra thì về mặt cái ý nghĩa tuyên truyền thì một cái ý nghĩa khác là bản thân người dân Hà Nội chúng ta cũng qua thời điểm vừa rồi cũng thấy có rất nhiều về cái ô nhiễm.
Tỷ số ô nhiễm thì do đó thì tôi nghĩ rằng cái ý thức của người dân Hà Nội trong cái việc mà bảo vệ môi trường cũng sẽ cao hơn.
Thông tin về chỉ số quan trắc môi trường tự động được thành phố Hà Nội cung cấp trên website tại địa chỉ.
Gạch chéo quan trắc môi trường.
Bao gồm hệ thống quan trắc chất lượng không khí, hệ thống đo mưa và hệ thống giám sát điểm ngập úng.
Số liệu được hiển thị trực quan trên bản đồ, giúp người dân dễ dàng theo dõi, so sánh chỉ số giữa các vị trí.
Ngoài ra, hệ thống còn cung cấp lịch sử đo chỉ số tại thời điểm gần nhất và đánh giá chất lượng không khí, đưa ra khuyến cáo đối với người dân khi chất lượng không khí thay đổi.
Theo tôi thì tôi thấy hệ thống này rất là tiện ích.
Màu sắc thì bắt mắt và khá là thông dụng.
Hơn nữa thì nó lại đưa ra rất nhiều thông tin.
Với sự ra mắt của hệ thống này, người dân, khách du lịch đã có thêm nguồn thông tin hữu ích mỗi khi ra đường.
Trong thời gian tới, Hà Nội sẽ tiếp tục hoàn thiện hệ thống, cung cấp thêm các chỉ số quan trắc khác tới các tổ chức và người dân trên địa bàn.